Do ảnh hưởng của cơn bão số 4 tại thành phố Đà Nẵng khoảng 2 giờ sáng nay đã có gió bão kèm theo mưa rất to, trong mưa có gió giật.
Nhờ có sự chuẩn bị từ trước nên đến khi bão tan, trên toàn thành phố vẫn chưa có ghi nhận thiệt hại về người.
Về nhà cửa thì có hư hỏng một số hàng quán lều tạm, một số cây gãy đổ bật gốc, tập trung vào nhóm cây nhỏ có đường kính thân dưới 5 cm.
Đến 22 giờ đêm qua, trên các trục đường ven sông, ven biển thành phố Đà Nẵng vẫn còn người làm việc.
Ngoài lực lượng công an, biên phòng làm nhiệm vụ, còn có cả lực lượng công nhân khẩn trương cắt tỉa tán cây, tránh bị gãy đổ trong bão.
Dọc bãi biển Mỹ Khê, quận Ngũ Hành Sơn, đến khuya hôm qua, người dân vẫn tập trung sơ tán tài sản, tránh mất mát, hư hỏng.
Dọc bãi biển Thọ Quang, quận Sơn Trà, ngư dân đã sơ tán ngư cụ lên đường để tránh bão.
Một số khác do không kịp vận chuyển ghe thuyền lên bờ nên đã bị sóng đánh chìm.
Bị sáng ấy chưa ôn được cái chạy lên đây 5-6 giờ cái.
Thấy họ neo neo lại cái trời đoán chìm đâu.
Theo người dân Đà Nẵng, đây là cơn bão đầu mùa, cho dù gió ở đuôi bão vẫn còn mạnh, sóng biển cao từ 5 đến 10 mét.
Thành phố đã phải di rời khoảng 100 hộ dân, nhưng với họ thì cơn bão này vẫn còn nhẹ.
Sáng nay 13 tháng 9, học sinh toàn thành phố Đà Nẵng được nghỉ học.